Thổ Nhĩ Kỳ ghi nhận thêm 4.611 ca nhiễm COVID-19 trong vòng 24 giờ qua, nâng tổng số ca bệnh lên 95.591 người.
Số ca tử vong hiện là 2.259 sau khi có thêm 119 trường hợp được ghi nhận trong ngày 21 tháng 4.
Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Tayyip Erdogan tuyên bố dịch COVID-19 ở Thổ Nhĩ Kỳ đang bắt đầu đạt đỉnh.
Và nước này hướng tới mục tiêu trở lại cuộc sống bình thường sau khi kết thúc tháng lễ Ramadan vào cuối tháng 5 tới.